Để chủ động khôi phục khi dịch tả lợn châu Phi đi qua, thời điểm này, nhiều hộ chăn nuôi trên địa bàn huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đã chuyển hướng chăn nuôi giống vật nuôi mới nhằm duy trì sản xuất và bù đắp nguồn thu nhập đã bị thiếu hụt.
Là một trong các gia đình ở xã Vinh Quang, huyện Tiên Lãng bị tổn thất lớn từ dịch tả lợn châu Phi với đàn lợn 70 con bị tiêu hủy, gia đình ông Trần Văn Tư đã tìm hiểu và chuyển sang đầu tư nuôi giống gà ri nhằm khôi phục lại sản xuất chăn nuôi, tăng thêm nguồn thu nhập.
Thì bể bioga chăn nuôi rồi là khí ga đun thì không có, thì bây giờ chúng tôi phải chuyển đổi cơ cấu sang nuôi gà nuôi ngan để đỡ trống chuồng, góp phần ổn định kinh tế.
Với đàn lợn gần 6.000 con, Đông Hưng là xã có tổng đàn lợn lớn của huyện Tiên Lãng, song đến nay trên toàn địa bàn xã chỉ còn lại 40 con lợn.
Mong muốn chuyển đổi mô hình vật nuôi, bảo đảm phát triển kinh tế bền vững lúc này không chỉ là vấn đề của các hộ chăn nuôi mà còn là thách thức đặt ra đối với cả chính quyền địa phương.
Hiện tại là trong cái thời điểm hiện tại đây thì đang ở trong cái thời điểm vừa mới tiêu hủy dịch xong, cũng chưa đảm bảo cho việc tái đàn.
Nên trước mắt đối với địa phương thì cũng tuyên truyền vận động nhân dân.
Làm tốt cho cái công tác chuyển đổi cái mô hình chăn nuôi tổng hợp, ví dụ như chăn nuôi nuôi trồng thủy sản, rồi là gia cầm, thủy cầm.
Còn chờ khi mà cái việc mà nó hết dịch thì là tiếp tục vận động nhân dân là tái chăn nuôi với các cái đàn lợn.
Đến thời điểm này, toàn huyện Tiên Lãng đã có 38.000 con lợn, trọng lượng gần 1.750 tấn phải tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Huyện đang đẩy mạnh công tác ra soát, hoàn tất các thủ tục thực hiện chi trả hỗ trợ các hộ chăn nuôi bị thiệt hại.
Bảo đảm quyền lợi giúp các hộ giảm bớt khó khăn, có điều kiện chuyển đổi mô hình sản xuất cây trồng, vật nuôi mới.